Khoa hồi sức tích cực và chống độc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn đã tiếp nhận 3 trường hợp bị ngộ độc rượu do ngâm với củ ấu tẩu và rễ cây rừng.
Do được phát hiện sớm và kịp thời đưa đến bệnh viện nên cả ba người đã qua cơn nguy kịch.
Các bệnh nhân cùng trú tại thôn Bắc Lanh Trang, xã Lục Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Trước đó, anh Luân Văn Thể cùng hai người khác uống rượu ngâm củ ấu tẩu tại nhà.
Khoảng 20 phút sau thì xuất hiện các triệu chứng như tê lưỡi, hoa mắt, chóng mặt và buồn nôn, tức ngực khó thở.
Ngay lập tức bệnh nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây sau khi được điều trị, các bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và hồi phục tốt.
Đây là vụ ngộ độc củ ấu tẩu thứ ba được ghi nhận kể từ đầu năm 2017 đến nay trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn, với tổng số 10 người phải nhập viện cấp cứu.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn khuyến cáo khi dùng các chế phẩm thuốc có thành phần là củ ấu tẩu.
Người dân phải hết sức thận trọng bởi trong củ ấu tẩu có hàm lượng độc tố cao, không tự chế biến làm thức ăn nếu không biết cách.
Tuyệt đối không được uống rượu ngâm củ ấu tẩu vì sẽ bị ngộ độc chết người.
Khi có biểu hiện ngộ độc củ ấu tẩu, bệnh nhân cần được nhanh chóng gây nôn, sau đó khẩn trương đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Tuyệt đối không để người bị ngộ độc ở nhà để tự theo dõi và điều trị. Bệnh nhân có thể nhanh chóng bị suy hô hấp, loạn nhịp tim dẫn đến tử vong.